Trong khuôn khổ chuyến thăm châu Phi, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ và đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Việt Nam.
Đã có buổi làm việc với Phó Tổng thống nước Cộng hòa Bờ Biển Nga Daniel Kablan Duncan.
Bộ trưởng Bộ Hội nhập châu Phi, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp châu Phi tại Bờ Biển Ngà.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá cao với nền tảng quan hệ chính trị tốt đẹp.
Nền tảng hợp tác giữa hai nước Việt Nam Bờ Biển Nga là rất lớn, nhất là trong lĩnh vực thương mại.
Khẳng định Việt Nam có nhu cầu và mong muốn sẽ tiếp tục nhập khẩu nhiều hơn các sản phẩm có thế mạnh của Bờ Biển Nga.
Như điều thô và bông. Phó Tổng thống Bờ Biển Nga hoan nghênh sự quan tâm của doanh nghiệp Việt Nam.
Chia sẻ, bờ biển Nga hiện là nhà cung cấp cacao hàng đầu thế giới, chiếm 45% tỷ trọng sản lượng thế giới.
Với 1 triệu tấn một năm và cũng sẽ sớm trở thành nhà cung cấp điều số 1 thế giới trong thời gian tới.
Cho biết các hoạt động chế biến các sản phẩm nông sản đã và đang tạo ra thu nhập chủ yếu cho nền kinh tế Bờ Biển Ngà nên rất mong được tăng.
Hợp tác trong lĩnh vực này. Hai bên nhất trí tầm quan trọng và đẩy mạnh việc thiết lập các khuôn khổ pháp lý.
Cho hoạt động hợp tác, đặc biệt trong lĩnh vực thương mại và cam kết cùng quan tâm thúc đẩy sớm đàm phán.
Ký kết các văn bản để tạo khuôn khổ pháp lý cho doanh nghiệp hoạt động, nhất là hiệp định khuyến khích và bảo hộ đầu tư.
Hiệp định tránh đánh thuế hai lần. Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ chuyển lời mời thăm Việt Nam.
Của các lãnh đạo ta đến ngài Tổng thống, Phó Tổng thống và Thủ tướng Bờ Biển Nga.